Để đáp ứng nhu cầu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Y tế đã thiết lập nhanh hệ thống xét nghiệm chẩn đoán COVID-19 tại Bệnh viện C Đà Nẵng và hệ thống xét nghiệm này đã chính thức được khai trương vào hôm nay 15 tháng 8.
Chỉ trong vòng 2 ngày, hệ thống xét nghiệm virus SARS-CoV-2 đã được hoàn thiện bởi Viện Pasteur Tp Hcm và Bệnh viện C Đà Nẵng chính thức trở thành địa điểm thứ 5 được cấp phép xét nghiệm, đáp ứng nhu cầu thực tiễn cho công cuộc đẩy lùi dịch bệnh.
Hệ thống xét nghiệm này bảo đảm các yếu tố an toàn phòng hộ cao nhất cho cán bộ y tế thực hiện công việc lấy mẫu làm xét nghiệm.
Trong thời gian tới, Viện Pasteur Tp Hcm sẵn sàng tăng thêm phòng xét nghiệm tại các cơ sở y tế khác theo sự phân công của lãnh đạo Bộ Y tế.